Từ năm 2014, 2019, cơ sở dạy nghề của anh Khôi đã tạo điều kiện cho khoảng trên 50 người khuyết tật.
Tại cơ sở lúc nào cũng có 20 người khuyết tật học nghề và làm việc.
Dạy nghề cho người khuyết tật không giống như người bình thường vì khuyết tật có nhiều dạng khác nhau.
Bao gồm khuyết tật trí tuệ, khuyết tật vận động.
Có những người một tuần cũng vẫn chưa xỏ được chỉ máy may.
Vì thế anh Khôi phải dạy nghề bằng nhiều phương pháp khác nhau.
Thậm chí phải cải tiến máy may.
Sao cho phù hợp với người khuyết tật.
Khuyết tật bình thường thôi thì tay nghề của các bạn ấy có làm giỏi chăng nữa thì cũng chỉ có hai người chỉ có bằng một người thôi.
Thế cho nên là nhận người khuyết tật vào làm thì nó có nhiều cái khó khăn lắm.
Khó khăn chính thì vẫn là cái lợi nhuận.
Chắc chắn là không bao giờ có lợi nhuận được, vì bây giờ để mà doanh nghiệp khỏe, doanh nghiệp giỏi có khi còn giải thể.
Huống chi là như bản thân tôi vì là tại sao bản thân tôi cũng là người khuyết tật, tôi là người khuyết tật nặng.
Tôi bị khiếm khuyết hai phần trên thân thể, thậm chí nhiều cái sinh hoạt hàng ngày tôi cũng không tự lo cho bản thân mình được.
Nếu là một phép tính thì một người lành lặn sẽ làm việc bằng ba người khuyết tật.
Trong khi đó lại còn tiết kiệm được chi phí sản xuất, không phải mất thời gian và công sức dạy đi dạy lại.
Dạy nghề cho người khuyết tật được ví như những kỹ sư tâm hồn.
Mà trong đó, người kỹ sư mang một sứ mệnh lớn, vẽ nên những mảng sáng phong phú về cuộc sống.
Và những con đường trong tương lai, tạo thành chỗ dựa vững chắc, một ngọn đèn soi sáng cho người khuyết tật.
Sắp tới đây tôi sẽ xúc tiến thành lập công ty và tôi sẽ ký hợp đồng lao động dài hạn với những người khuyết tật đang làm việc tại đây.
Có các chị em nó cũng vui vẻ thêm, thì làm cho mình cái niềm tin và làm cho mình nó thấy con người nó người tàn nhưng không phế.
Nó là cái tinh thần cho mình rất là coi thoải mái thêm, không có buồn khổ nữa.
Tại đây có những người khuyết tật chỉ theo được một lúc là tâm lý mệt mỏi, nhưng bà Khương vẫn kiên trì động viên họ tiếp tục làm.
Những sản phẩm bị lỗi, chưa đạt yêu cầu thì bà Khương lại dành thời gian vào những lúc đêm tối rảnh rỗi mang ra sửa lại để sáng sớm tranh thủ giao hàng cho người ta.
Với bản thân mình có công việc này mình cũng đã là.
Niềm vui mừng thì cũng nghĩ là mọi người đều cố gắng là để có được cái cuộc sống đỡ được cho gia đình và đỡ được cho xã hội.
Lắm lúc cũng vẫn nói với các chị là em giúp các chị, người khác lại giúp em, nên chị em mình cứ cố gắng lên để làm sao mà có được một cái cuộc sống ổn định nuôi bản thân mình.
Chúng tôi cũng khuyến nghị đối với các cơ quan hoạch định chính sách, đặc biệt là đối với Bộ Lao động, chúng ta phải đánh giá lại 10 năm thực hiện luật.
8 năm thực hiện.
Cái đề án 1019 và 5 năm thực hiện cái công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật, xem có những cái khoảng trống nào trong cơ chế chính sách, rồi là bố trí nguồn lực để chúng ta rà soát, chúng ta đánh giá, sau đó thì chúng ta sẽ có những các cái chính sách tiếp theo, kể cả là sửa luật.
Và tôi nghĩ rằng khi mà cải thiện được về cái mặt chính sách, về luật thì người khuyết tật mới có cái cơ hội để mà.
Tiếp cận được với vấn đề dạy nghề cũng như là người ta mới có thể là tạo được cái việc làm.
Giá trị của một bức tranh thêu tay không phải là được trả bao nhiêu tiền mà chính là ở công sức miệt mài của người lao động đã cặm cụi làm nên.
Và đặc biệt hơn nữa, khi người lao động đó lại là người khuyết tật thì bức tranh càng được trân trọng hơn, bởi chính họ là người thổi hồn vào những bức tranh thêu.
Nhưng cũng chính bức tranh thêu đã mang đến nguồn vui.
Động lực cho họ thêm tin tưởng vào cuộc sống để cống hiến cho đời những tác phẩm nghệ thuật giá trị.
Dẫu biết rằng ngoài kia cuộc đời vốn có nhiều thăng trầm sóng gió, nhưng chính tấm lòng của cả xã hội đã giúp người khuyết tật có thêm nhiều nghị lực để vươn lên.
Thưa quý vị và các bạn, sống trong đời sống cần có một tấm lòng.
Để làm gì em biết không?
Để gió cuốn đi.
câu hát này đã gợi cho chúng ta
Này đã gợi cho chúng ta thấy một điều rằng ai cũng cần có một tấm lòng rộng mở với những người chung quanh, nhất là với những người khó khăn, không may mắn.
Chính tấm lòng yêu thương, đồng cảm, chia sẻ, cho đi mà không cần toan tính nhận lại sẽ giúp cho người khuyết tật có thêm nhiều nghị lực trong cuộc sống.
Chắp cánh cho những ước mơ bay cao, bay xa hơn nữa, để cuộc đời trở nên xanh tươi và ấm áp hơn.
Và đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động Xã hội tuần này cũng đã khép lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này vào lúc 18 h thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Những thông tin góp ý xin gửi về hòm thư laodongvaxahoi.thng@gmail.com.